Đang băng băng trên quốc lộ 48 và mang theo ma túy đi tiêu thụ.
Hai đối tượng Lương Văn Phúc và Quang Văn Vinh không thể ngờ lực lượng công an Nghệ An đã mai phục sẵn.
Lương Văn Phúc và Quang Văn Vinh cùng chú huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An điều khiển xe máy mang theo ma túy.
Lưu thông trên tuyến đường quốc lộ 48D thuộc địa bàn xã Hạ Sơn, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Thì bị công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đón lõng bắt giữ.
Tại hiện trường, thu giữ trên người đối tượng một gói heroin trọng lượng 37,49 gram.
Hai điện thoại, một xe máy và 19 triệu đồng tiền mặt.